Khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Hà Nội, phần lớn người lao động làm việc tại các doanh nghiệp nơi đây đến từ các tỉnh thành khác nhau.
Trong những ngày cận kề năm hết Tết đến, thông tin về lương, thưởng Tết luôn là điều người lao động mong đợi.
Bởi sau một năm làm việc, ai cũng mong muốn có một khoản thưởng Tết dù ít dù nhiều để về sum họp với gia đình.
Năm nay công ty vẫn thưởng Tết như hàng năm ạ, là bọn em được 2 tháng lương ạ. Cụ thể là 2 tháng lương với mức lương cơ bản là cụ thể 10 triệu ạ.
Em ở Vĩnh Phúc thì dự định là đến làm đến hết ngày 25 thì bọn em sẽ về quê ăn Tết cùng gia đình ạ.
Năm nay sẽ đón Tết chắc chắn là sẽ vui vẻ và đầm ấm hơn mọi năm.
Em thì đến mùng 10 có lương thì chắc là cũng hết tháng lương nhận được, chỉ nhận được tháng lương đấy thôi chứ không có thưởng Tết.
Tại vì thời vụ mà chỉ có chính thức họ mới có thưởng thôi.
Không chỉ riêng những người công nhân đang làm việc tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Mong đợi thưởng Tết là tâm lý chung của bất cứ người lao động nào, đặc biệt với những công nhân nghèo, cuộc sống khó khăn thì khoản.
Tiền thưởng càng trở nên quan trọng, bởi đơn giản họ có thể chi tiêu số tiền đó để mua vé tàu xe, quà cáp cho người thân trong gia đình.
Ai cũng mong được có một cái Tết sẽ tốt hơn so với năm trước.
Nên là mình cũng hy vọng là nhà nước cũng như là các công ty trong khu công nghiệp sẽ có cái chính sách nào đấy quan tâm đến cái đời sống của công nhân viên nhiều hơn nữa. Mặc dù thưởng Tết không phải là quy định bắt buộc, song có lẽ doanh nghiệp cũng.
Cần quan tâm tới vấn đề này, giúp người lao động về quê đón Tết cùng gia đình thêm đầy đủ, vui tươi.
Cũng là để người lao động có động lực làm việc và gắn bó hơn với doanh nghiệp.
Thưa ông Lê Đình Quảng, thì chúng ta đã vừa được xem cái phóng sự vừa rồi.
Vậy thì theo ông thì việc thưởng Tết tại các doanh nghiệp thì hiện nay thì đang hoàn toàn là do các doanh nghiệp tự quyết định.
Vậy thì quyền lợi của người lao động được bảo đảm như thế nào?
Sau khi một năm làm việc thì tiền thưởng Tết của họ thì lại hoàn toàn phụ thuộc vào ý thức và trách nhiệm của doanh nghiệp đó.
Chúng ta nói một cách, hiểu một cách là tiền thưởng là do hoàn toàn do người sử dụng lao động quyết định.
Thì có thể nhìn về hình thức thì như vậy, nhưng mà bản chất của cái tiền thưởng thì không hẳn là như vậy.
Chúng ta thấy rằng pháp luật của chúng ta quy định cái tiền thưởng là căn cứ vào.
Cái hiệu quả sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và mức độ hoàn thành của người lao động.
Thì rõ ràng như vậy là đây là một cái quy định nó vừa cả trách nhiệm của người sử dụng lao động và trách nhiệm của cả cộng đồng, của cái doanh nghiệp đối với cộng đồng.
Chúng ta thấy là vì vậy cho nên là quy định là cái tiền thưởng là do người sử dụng lao động quyết định.
Nhưng mà có sự tham gia của cái tổ chức công đoàn đại diện cho người lao động.
Và đặc biệt chúng ta phải nhận thức rằng là trong nhiều trường hợp cái tiền các cái cấp công đoàn đã thương lượng với người sử dụng lao động.
Về cái tiền thưởng đưa vào thỏa ước lao động tập thể thì đấy chính là vấn đề mà trở thành bắt buộc khi mà chúng ta đã luật hóa vào trong cái thỏa ước lao động.
Hoặc trong nội quy, trong quy chế nội bộ của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Thế thì rõ ràng là chúng ta phải nhận thức cái
Tiền thưởng này là một mặt, về mặt pháp luật là như vậy.
Mặt thứ hai là cái tiền thưởng là thực chất nó là một phần của thu nhập của tiền lương.
Trong cái bối cảnh hiện nay cái tiền lương thu nhập của người lao động gặp rất nhiều khó khăn.
Và chính cái tiền thưởng hàng năm nó là cái động lực để giúp cho người lao động hăng say lao động, sáng tạo trong sản xuất, gắn bó chặt chẽ.
Với doanh nghiệp.
Để cùng doanh nghiệp phát triển.
Chính vì vậy cho nên mặc dù chúng ta nói là do người lao động là quyết định.
Nhưng mà cái thưởng Tết dần dần đang trở thành một cái nề nếp và chúng tôi nghĩ là trở thành một cái văn hóa.
Và chúng tôi thấy hầu hết các cái doanh nghiệp mà làm ăn có quy củ, làm ăn có nề nếp, có uy tín.
Thì cái văn hóa tiền thưởng cho người lao động thì càng được quan tâm và chú trọng hơn.
Khi mà một số các doanh nghiệp thì họ cố tình.
Trốn tránh cái trách nhiệm thưởng Tết cho các lao động.
Vậy thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam thì có những cái chế tài hay là có những cái phương pháp gì để mà.
Giúp cho người lao động có thể đòi lại được những cái quyền lợi đấy ở doanh nghiệp được hay không?
Thực ra thì chúng tôi nghĩ rằng cái tiền thưởng thì có lẽ là nếu cái doanh nghiệp nào mà nhận thức được.
Quan tâm đến người lao động. Còn đó cái chế tài thì không phải.
Tuy nhiên, Tổng Liên đoàn thì rất là quan tâm đến cái vấn đề quyền lợi của người lao động.
Đặc biệt là vấn đề tiền lương, tiền thưởng.
Chúng tôi từ rất là sớm, tháng 11 thì chúng tôi đã có cái văn bản.
Có cái kế hoạch gửi các cấp các ngành về tăng cường cái chăm lo cho người lao động.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến cái vấn tiền lương, tiền thưởng của người lao động.
Thì bằng cách là thứ nhất là chúng tôi yêu cầu các cấp công đoàn, đặc biệt là cái công đoàn cơ sở là phải.
Chủ động phối hợp với người sử dụng lao động.
Để mà bàn bạc, thương lượng để xây dựng cái kế hoạch thưởng Tết cho người lao động.
Rồi công khai cái phương án tiền thưởng Tết cho người lao động.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng phải đặc biệt quan tâm đến cái việc là quan tâm đến cái tiền lương.
Đặc biệt trong cái bối cảnh Tết Nguyên Đán đến cận kề thì nó cũng đồng nghĩa với cái việc mà chúng ta thực hiện.
Cái nghị định tiền lương tối thiểu mới, tiền lương tối thiểu vùng mới.
Trong cái quá trình triển khai thực hiện.
Thì tổ chức công đoàn cũng hướng dẫn các cấp công đoàn là giám sát cái việc thực hiện.
Cái quy chế thưởng của người sử dụng lao động đã thống nhất với mình.
Đặc biệt tránh cái tình trạng là doanh nghiệp thưởng bằng những cái hình thức mà gây khó khăn cho người lao động.
Ví dụ là chia cái tiền thưởng ra nhiều lần, cũng có nhiều cái doanh nghiệp khó khăn trong cái tiêu thụ sản phẩm.
Thì dùng cái sản phẩm để thưởng Tết.
Có những cái việc mà tổ chức thưởng Tết thì làm sao.
Đó mà thuận lợi cho người lao động.
Tránh tình trạng là cuối năm khi bắt đầu nghỉ thì bắt đầu mới trả tiền thưởng cho người lao động.
Đồng thời phải trả tiền lương.
Và thời điểm đó thì hiện nay hầu hết các doanh nghiệp là người lao động nhận lương, nhận thưởng qua ATM.
Cho nên là cái việc tổ chức thực thi về để mà lấy tiền ra cho người lao động để chi tiêu Tết thì rất là khó khăn.
Thì tất cả những cái khó khăn đó là chúng tôi nghĩ công đoàn là phải tập trung vào những cái vấn đề như vậy.
Để đảm bảo được quyền lợi của người lao động.
Dạ vâng, cảm ơn ông.
Câu hỏi tiếp theo là từ vấn đề thưởng Tết thì ông có nhận định ra sao về doanh nghiệp?
Thì cần thiết là phải gắn cái trách nhiệm xã hội của mình để bảo đảm phúc lợi cho người lao động.
Đi liền với sự phát triển bền vững của chính doanh nghiệp đó.
Và đặc biệt là trong bối cảnh phát triển kinh tế xã hội như hiện nay.
Chúng tôi thấy rằng là rất là đáng phấn khởi là cùng với sự phát triển kinh tế của đất nước.

Doanh nghiệp đã nhận thức được cái vai trò, tác dụng của việc mà họ quan tâm đến người lao động.
Những cái doanh nghiệp mà quan tâm đến người lao động nói chung.
Và đặc biệt là cái thưởng Tết này thì họ là có thể nói là gắn bó được cái người lao động với doanh nghiệp.
Tạo động lực cho người lao động hăng say lao động, sáng tạo lao động và đưa ra hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Cho nên là thúc đẩy cái doanh nghiệp phát triển bền vững.
Và người lao động vẫn luôn luôn là một vấn đề mấu chốt của tất cả các doanh nghiệp, đúng không ạ?
Vâng, và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn ông Lê Đình Quảng đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, lương thưởng cho người lao động vừa thể hiện sức khỏe của doanh nghiệp.
Đồng thời cũng thể hiện sự quan tâm của doanh nghiệp đối với người lao động.
Trong bối cảnh hiện nay thì người lao động không chỉ là người đi làm thuê mà còn là tài sản quan trọng quyết định vào sự phát triển của doanh nghiệp đó.
Do đó thì quan tâm đến công tác này vào dịp lễ Tết là trách nhiệm của mỗi doanh nghiệp.
Giúp cho người lao động yên tâm cống hiến công sức và trí tuệ cho doanh nghiệp và xã hội.
Đến đây, thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.